Ngày 8 tháng 9, Hội làm vườn tỉnh phối hợp với dự án phát triển nông thôn bền vững.
Vì người nghèo tỉnh Quảng Bình tổ chức lễ khai trương trung tâm giới thiệu và phân phối nông sản Quảng Bình.
Theo Hội làm vườn tỉnh Quảng Bình, những năm gần đây, nhiều địa phương trong tỉnh đã thực hiện nhiều mô hình sản xuất.
Ứng dụng tiến bộ kỹ thuật, tạo ra sản phẩm có năng suất và chất lượng cao.
Nhưng việc giới thiệu, quảng bá và tiêu thụ sản phẩm chưa được chú trọng và thiếu tính liên kết.
Trung tâm giới thiệu và phân phối nông sản là nơi quảng bá và mua bán các sản phẩm có tiếng của địa phương.
Như gạo sản xuất theo phương pháp SRI, mật ong, khoai gieo, bánh tráng mè sắt và các loại rau quả trồng trên cát.
Đồng thời cũng là nơi để ký kết các hợp đồng liên kết, hợp tác sản xuất, tiêu thụ nông sản cho nông dân.
Đây là lần đầu tiên nông sản sản xuất theo chuỗi được giới thiệu với người tiêu dùng tại Quảng Bình.
Hy vọng thành công của mô hình sẽ giúp cho người nông dân sản xuất nông sản theo chuỗi yên tâm về đầu ra và nâng cao được thu nhập.